Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện 481 về việc tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống cháy rừng.
Hiện nay, nắng nóng gai gắt và hành khô diễn ra trên diện rộng.
Nguy cơ cháy rừng rất cao tại nhiều địa phương.
Nhiều khu rừng đang ở cấp cảnh báo cháy rừng cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành địa phương khẩn trương chỉ đạo triển khai một số việc trọng tâm cấp bách.
Trong đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân các cấp và các cơ quan chức năng thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát về phòng cháy chữa cháy rừng, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Chỉ đạo lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ, bố trí lực lượng canh phòng, kiểm soát chặt chẽ người vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao.
chỉ đạo lực lượng canh phòng kiểm soát chặt chẽ người vào những khu vực rừng có nguy cơ cháy cao